Thưa quý vị, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không.
Trong vụ 4 vali có các tuyếp keo đánh răng chứa hơn 11 kg ma túy.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 21 tháng 3, các cơ quan chức năng đã họp đánh giá toàn diện tài liệu.
Chứng cứ thu thập được và đối chiếu các quy định của pháp luật, bước đầu xác định khi 4 tiếp viên hàng không trên.
Đang lưu trú tại Pháp, có một đối tượng người Việt Nam nhờ chuyển hàng tiêu dùng là 327 tuyếp kem đánh răng.
Và 17 chai nước xúc miệng về Việt Nam qua sân bay Tân Sơn Nhất để gửi cho người nhà.
Các tiếp viên này không biết bên trong bị đối tượng trà trộn cất giấu ma túy, do vậy chưa đủ căn cứ để xử lý hình sự.
Hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Để điều tra làm rõ bản chất vụ việc, xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Khiêm, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Lạng Sơn về tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 12D 01 số 52 Lê Đại Hành.
Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn và.
Trung tâm đăng kiểm 12D02 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc.
Qua kiểm tra phát hiện nhiều hồ sơ cải tạo xe cơ giới có dấu hiệu lập khống.
Để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Căn cứ các tài liệu thu thập được, xác định Nguyễn Văn Khiêm đã câu kết với các đối tượng khác.
Thu lợi bất chính số tiền 11 triệu đồng một xe.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang tạm giữ 22 đối tượng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức chơi poker.
Trong đó thì xác định có 5 đối tượng tổ chức và 17 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Vật chứng thu giữ tổng cộng là 4 triệu 650 nghìn điểm phỉnh, tương đương với 4 tỷ 650 triệu 800 nghìn đồng tiền Việt Nam.
Và nhiều đồ vật tài liệu khác.
Các đối tượng trên tập trung về khách sạn DIC Star thuộc phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Để chuẩn bị thi đấu một giải golf tại tỉnh Vĩnh Phúc rồi tổ chức sát phạt nhau thì bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng cầm đầu là Trần.
Anh Linh sinh năm 1976, giám đốc công ty Trần Lê Gia ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trong lúc đang được tại ngoại để chờ ngày xét xử về tội cố ý gây thương tích.
Thì đối tượng tiếp tục dùng dao đâm chết người và gây thương tích nặng ở một vụ án khác.
Với hành vi trên thì ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Hoàng Tính.
Trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, tử hình về tội giết người, 6 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Theo cáo trạng vào tối ngày 26 tháng 12 năm 2021, tại ấp Đập Đá, xã Tân Hội, huyện Tân Hiệp.
Do mâu thuẫn với ông Phan Thanh Vọng trú tại địa phương, Tính đã gây thương tích cho ông Vọng 18.
Tiếp đó, chiều ngày 3 tháng 4 năm 2022, do có mâu thuẫn, Tính đã dùng dao đâm ông Bùi Văn Đáng tử vong.
Và đâm Bùi Văn Nô gây thương tích 48.
Sau khi gây án thì bị cáo đã đến cơ quan công an đầu thú.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Huỳnh Văn Đông trú tại huyện Chợ Mới của tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Do quen biết từ trước nên khoảng 13 h ngày 5 tháng 3 năm 2023, Huỳnh Văn Đông điện thoại cho nạn nhân.
Để đến nhà chơi nhưng không được sự đồng ý.
Tức giận nên Đông đã nhặt một cây dao bằng kim loại dài khoảng 11 cm đến gặp nạn nhân.
Sau đó Đông cầm dao chém nhiều nhát vào vùng đầu và tay của nạn nhân, gây thương tích 38%.
Thưa quý vị, trong các ngày 21 và 22 tháng 3 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 27.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này thì Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban cán sự Đảng Tòa án nhân dân tỉnh.
Đắk Nông và ông Ngô Đức Thọ, tỉnh ủy viên, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chánh án Tòa án nhân dân tỉnh.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và công tác cán bộ.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Tòa án nhân dân tỉnh và một số tòa án cấp huyện.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định của ngành tòa án.
Những vi phạm khuyết điểm nêu trên gây hậu quả nghiêm trọng, dư luận xấu trong xã hội.
Ảnh hưởng đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đến uy tín của các tổ chức đảng và ngành tòa án tỉnh Đắk Nông.
Trách nhiệm đối với những vi phạm khuyết điểm nêu trên thuộc về Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và ông Ngô Đức Thọ, tỉnh ủy viên, bí thư Ban cán sự Đảng, Chánh án Tòa án nhân dân tỉnh.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và ông Ngô Đức Thọ, đồng thời yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông kiểm điểm nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm sâu sắc, khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra.
Chỉ đạo kiểm điểm, xem xét trách nhiệm và xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan.
Về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thực hiện kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực và kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp thứ 23 đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và một số tổ chức Đảng, đảng viên có liên quan.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban cán sự Đảng.
ủy ban nhân dân tỉnh đồng nai các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đảng ủy Tổng công ty.
Tín Nghĩa, nhiệm kỳ 2015-2020 và các ông Cao Tiến Dũng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh; Võ Văn Chánh, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Biên Hòa, Tỉnh ủy Đồng Nai.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Các nhiệm kỳ 2010 2015, 2015 2020. Xem xét đề nghị của Thành ủy Hải Phòng, Tỉnh ủy Hà Nam.
Và Tỉnh ủy Hòa Bình về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm đối với Thiếu tướng Đỗ Hữu Ca.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, nguyên Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Trương Minh Hiến, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Vũ Hữu Song, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Nam.
Nguyễn Đồng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, nguyên trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy.
Nguyên Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực của tỉnh.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Chánh Văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các cán bộ trên đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức.
Lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, chính quyền địa phương.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật các đồng với đối với các ông Đỗ Hữu Ca.
Trương Minh Hiến, Vũ Hữu Song và Nguyễn Đồng.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng và quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Do ngài Ted Osius, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc làm trưởng đoàn, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Và buổi làm việc ngày hôm nay là cơ hội tốt để hai bên trao đổi về những nội dung cùng quan tâm.
Từ đó góp phần đưa quan hệ song phương nói chung, quan hệ hợp tác trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước nói riêng đi vào chiều sâu thiết thực.
Cảm ơn những đóng góp thực chất hiệu quả của các doanh nghiệp USABC và các doanh nghiệp Hoa Kỳ trong việc thúc đẩy quan hệ thương mại đầu tư giữa hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị USABC và cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ tiếp tục làm cầu nối quan trọng giữa chính phủ, cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Để tăng cường quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ, tăng cường đầu tư của Hoa Kỳ vào thị trường Việt Nam.
Đặc biệt là trên các lĩnh vực dự án hiện nay có ý nghĩa quan trọng hơn cả với Hoa Kỳ và Việt Nam như năng lượng, cơ sở hạ tầng, tài chính ngân hàng.
Tham gia tích cực, góp phần thúc đẩy và hiện thực hóa các cam kết, sáng kiến hợp tác giữa ASEAN và Hoa Kỳ trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, an ninh hàng hải, hàng không.
Liên quan đến kế hoạch xây dựng hạ tầng bay và các cơ sở huấn luyện cho Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đoàn doanh nghiệp USABC xem xét tận dụng các hình thức hỗ trợ từ quỹ của chính phủ Hoa Kỳ.
Nhằm hạ giá thành các sản phẩm, dịch vụ công nghệ, có kế hoạch cụ thể trong trường hợp hai bên đàm phán, ký hợp đồng về việc chuyển giao công nghệ, sản phẩm, dịch vụ.
Thay mặt đoàn doanh nghiệp cấp cao USABC, ngài Ted Osius trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ, đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư đã đạt được những thành tựu lớn.
Thời gian tới, USABC sẽ tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Đề xuất những sáng kiến thiết thực hiệu quả để thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế thương mại đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ.
Trước đó vào sáng nay.
Tại Hà Nội, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo lễ khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới.
Kiến thức nâng cao cho cục trưởng, giám đốc và tương đương năm 2023.
Với 9 chuyên đề mang tính chiến lược, lớp bồi dưỡng có ý nghĩa thiết thực đối với các đồng chí học viên để vận dụng trong lãnh đạo.
Chỉ đạo toàn diện, có hiệu quả các mặt công tác công an tại đơn vị địa phương.
Lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trưởng, giám đốc và tương đương năm 2023.
Được cập nhật 9 chuyên đề và báo cáo chuyên đề tập trung giới thiệu những vấn đề về chính trị, pháp luật.
Gồm xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, hoàn thiện hệ thống pháp luật về an ninh trật tự, tư duy mới về bảo vệ an ninh quốc gia, lãnh đạo chỉ đạo công tác.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam hiện nay, chính sách một số nước lớn ở Việt Nam và những vấn đề đặt ra đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chuyển đổi số quốc gia, xây dựng, khai thác, sử dụng dữ liệu quốc gia đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định việc bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trưởng, giám đốc và tương đương.
Nhằm xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo, chỉ đạo, nhất là đội ngũ cấp chiến lược, đáp ứng yêu cầu, ngang tầm nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Thời gian bồi dưỡng tuy không dài, nhưng chương trình bồi dưỡng gồm 9 chuyên đề mang tính chiến lược, có ý nghĩa thiết thực đối với các đồng chí học viên.
Để vận dụng trong lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện, có hiệu quả các mặt công tác công an tại đơn vị, địa phương. Ngay sau lễ.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trực tiếp truyền đạt chuyên đề xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bắc Giang.
Dự buổi làm việc có đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, các đồng chí lãnh đạo đại diện một số đơn vị thuộc Bộ Công an, lãnh đạo đơn vị Công an tỉnh Bắc Giang.
Từ đầu năm 2023 đến nay, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Bắc Giang tiếp tục được kiểm soát, không để xảy ra vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ.

Hội nghị báo chí đồng hành cùng doanh nghiệp với công tác phát triển Đảng, cơ sở Đảng trong doanh nghiệp Việt Nam đã được tổ chức vào tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Với vai trò ngày càng quan trọng, việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với mọi thành phần, đặc biệt trong khối doanh nghiệp, bao gồm cả khu vực kinh tế tư nhân, trở thành yêu cầu cấp thiết, không chỉ bằng đường lối, chủ trương và thể chế thành luật pháp, chính sách mà bao hàm cả xây dựng tổ chức Đảng và phát triển đảng viên trong doanh nghiệp, tập đoàn kinh tế.
Tuy nhiên, việc xây dựng tổ chức đảng, phát triển đảng viên trong doanh nghiệp là vấn đề mới và khó, vừa làm vừa rút kinh nghiệm nên còn nhiều hạn chế, bất cập, thậm chí tồn tại không ít mâu thuẫn, xung đột, rào cản chưa được giải quyết thấu đáo, với nhiều ý kiến tranh luận khác nhau cả về lý luận và thực tiễn.
Tại hội nghị, đại diện Ban Kinh tế Trung ương, Ban Tổ chức Trung ương, các bộ, ban ngành, các cơ quan thông tấn báo chí và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đã cùng thảo luận, kiến nghị các giải pháp của doanh nghiệp Việt Nam tham gia hiệu quả hơn vào phát triển Đảng, cơ sở Đảng trong doanh nghiệp. Đồng thời, nhiều tham luận của các cơ quan thông tấn báo chí về công tác tuyên truyền để tiếp tục đồng hành, lan tỏa các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước cũng như các mô hình hay, thiết thực, hiệu quả của công tác phát triển Đảng trong doanh nghiệp Việt.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Khiêm, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Lạng Sơn về tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 12G01 số 52 Lê Đại Hành, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn và trung tâm đăng kiểm 12G02 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc.
Qua kiểm tra thì đã phát hiện.
Nhiều hồ sơ cải tạo xe cơ giới có dấu hiệu lập khống để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Căn cứ vào tài liệu thu thập được, xác định Nguyễn Văn Khiêm đã câu kết với các đối tượng khác thu lợi bất chính số tiền 11 triệu đồng một xe.
Các phòng giao dịch của cơ sở kinh doanh thuộc công ty cổ phần kinh doanh F88, công ty F88 trên địa bàn toàn tỉnh Hậu Giang vừa bị công an tỉnh này kiểm tra hành chính.
Tại 6 cơ sở của F88 nằm trên địa bàn các quận, huyện và thành phố của tỉnh Hậu Giang, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và hoạt động thực tế của cơ sở, việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Các tổ công tác đã lập biên bản kiểm tra, tạm giữ các giấy tờ, tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành lập hồ sơ lấy lời khai đối với Nguyễn Viết Minh, 28 tuổi, quê tại tỉnh Thừa Thiên Huế để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, Minh là nghi phạm cướp đôi bông tai của một cô gái tại một kho hàng trong hẻm Hương Lộ 2, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân vào sáng ngày 20 tháng 3.
Tại đây Minh bất ngờ tiếp cận dùng dao kề vào cổ.
Nạn nhân rồi ép vào nhà vệ sinh dọa giết để lấy đôi bông tai bằng vàng.
Do hoảng sợ, nạn nhân đã tháo đôi bông tai trị giá hơn 2 triệu đồng đưa cho đối tượng để bảo vệ tính mạng rồi rời đi.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo, Công an quận Bình Tân phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận 12 trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh xung quanh khu vực để phục vụ điều tra.
Ngay sau đó, trinh sát đã bắt giữ đối tượng Minh tại một nhà trọ ở quận 12 vào tối ngày 21 tháng 3.
Ngay sau khi nhận được đề nghị tham gia cứu hộ trên biển Cần Giờ do một tàu cá va phải cọc và bị đắm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt tại hiện trường tích cực tìm kiếm và đưa được thi thể một thuyền viên mắc kẹt trong tàu lên bờ.
Thông tin ban đầu, một tàu cá trên đường về đất liền đang trong quá trình di chuyển đụng phải cọc đóng đáy do người dân cắm ở dưới biển, không có tín hiệu cảnh báo.
Hậu quả nước tràn vào thuyền lật úp. Lúc này thì trên thuyền có 7 người thì có 6 người được tàu đánh cá cứu sống, còn một thuyền viên mắc kẹt trong tàu.
Tại đây, 10 cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực tìm kiếm.
Vị trí tàu lật có dòng nước chảy xiết, xoáy quẩn ở độ sâu hơn 20 mét, gây nhiều khó khăn.
Tuy nhiên đến chiều ngày 22 tháng 3, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy thi thể thuyền viên mắc kẹt trong tàu và đưa lên bờ.
Từ 0 giờ ngày 22 tháng 3 thì xe ô tô mới sẽ chính thức được miễn kiểm định lần đầu, chu kỳ kiểm định với một số loại xe cơ giới kéo dài hơn.
Cụ thể, thông tư sửa đổi bổ sung của Bộ Giao thông Vận tải quy định miễn kiểm định lần đầu đối với xe cơ giới chưa qua sử dụng và có năm sản xuất đến năm nộp hồ sơ.
Đề nghị cấp giấy chứng nhận kiểm định dưới 2 năm, năm sản xuất cộng 1 năm và có đủ hồ sơ hợp lệ, được cấp tem và giấy chứng nhận tại các trung tâm đăng kiểm mà không phải mang xe đến trình diện.
Đồng thời điều chỉnh chu kỳ kiểm định đối với một số loại xe cơ giới như ô tô chở người các loại đến 9 chỗ không kinh doanh vận tải thì chu kỳ đầu tiên miễn kiểm định và tăng từ 30 tháng lên 36 tháng.
Thời gian sản xuất đến 7 năm thì chu kỳ tăng từ 18 tháng lên 24 tháng, thời gian sản xuất trên 7 năm đến 20 năm.
Trước đây là 12 năm thì chu kỳ giữ nguyên 12 tháng. Thời gian sản xuất trên 20 năm thì chu kỳ kiểm định giữ nguyên 6 tháng.
Với ô tô chở người các loại.
Trên 9 chỗ, chu kỳ lần đầu tiên miễn kiểm định và tăng từ 18 tháng lên 24 tháng. Thời gian sản xuất đến 5 năm thì chu kỳ tăng từ 6 tháng lên 12 tháng. Thời gian sản xuất trên 5 năm thì chu kỳ giữ nguyên.

Lịch trực tuyến hàng đầu Đông Nam Á vừa có bài viết đánh giá Hà Nội là một trong những điểm đến an toàn nhất thế giới đối với các du khách nữ khi đi du lịch một mình.
Đây không chỉ là niềm vinh dự, sự tự hào cho người dân thủ đô mà còn là màu cờ sắc áo của người dân Việt Nam khi mà những năm gần đây thì phụ nữ châu Á khi đi du lịch một mình đã và đang gặp nhiều rủi ro từ các loại tội phạm như cướp giật, trộm cắp, bạo lực, bạo hành.
Câu chuyện về một nữ du khách quốc tịch Thái Lan được những chiến sĩ công an phường Thụy.
Khuê, quận Tây Hồ nhanh chóng tìm lại tài sản có giá trị lớn do mình để thất lạc, càng khẳng định sự an toàn mến khách của Việt Nam với du khách quốc tế, cũng như tô thắm thêm hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an Việt Nam luôn hết mình vì sự bình yên cho mỗi người.